Vẻ thô kệch của người đàn ông tưởng chỉ biết quậy phá ngày nào.
Nhường chỗ cho sự chăm chút, tỉ mẩn.
Trong mỗi việc làm, phụ giúp vợ việc bếp núc.
Khi hết việc làm cơm, vợ chồng Đức bán nước kiếm tiền trang trải cuộc sống.
Bà con trong xóm ngõ đến với quán nhỏ như mừng cho sự đổi thay của gia đình Đức.
Những việc làm tưởng chừng như nhỏ nhặt.
Nhưng lại giúp Trần Văn Đức mỗi ngày cảm thấy gắn bó hơn với công việc mà mình đang có.
Chuyển hóa con người Đức được công an phường 4 coi như việc cho người ta cái cần câu hơn là cho con cá.
Bởi vậy, công an vẫn theo sát việc Đức làm ăn để tiếp tục động viên.